Bộ Y tế cho biết đã có hơn 4,18 triệu liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm chủng tại Việt Nam.
Còn vào sáng nay thì Việt Nam có thêm 1.438 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh vẫn chiếm nhiều nhất với 1.071 ca.
Đến nay, Việt Nam ghi nhận tổng cộng 42.288 bệnh nhân.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh trên địa bàn, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ triển khai tiêm 1 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Cho người dân thuộc đối tượng dễ tổn thương, đối tượng có nguy cơ cao kể từ ngày 18 tháng 7.
Đây là đợt tiêm chủng thứ 5 của thành phố, dự kiến sẽ kéo dài trong vòng 2 tuần.
Theo đó, thành phố sẽ thành lập 312 điểm tiêm chủng tại các trạm y tế quận, huyện.
Mỗi quận huyện sẽ tiêm một điểm tiêm ngoài và có sự hỗ trợ của một số bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Để tiêm chủng cho các đối tượng đặc biệt.
Dự kiến là mỗi ngày mỗi điểm sẽ tiêm 120 người so với công suất tối đa 200 người theo quy định của Bộ Y tế.
Điều này giúp bảo đảm giãn cách trong bối cảnh thành phố đang thực hiện nghiêm chỉ thị số 16.
Được biết, đối tượng tiêm vaccine lần này là những người dễ bị tổn thương.
Và nằm trong các vị trí nguy cơ rất cao và nguy cơ cao trên địa bàn quận huyện.
Thường xuyên di chuyển tiếp xúc trong cộng đồng, người lớn tuổi có bệnh nền.
Ngoài ra còn có nhóm ưu tiên theo nghị quyết.